Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm qua 19 tháng 8 đã có 5.000 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 120.059 ca.
Đến sáng ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận tổng cộng 312.611 ca mắc COVID-19.
Có 6 tỉnh thành phố đã 14 ngày không có ca mắc mới, đó là Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình và Hải Phòng.
Trong ngày hôm qua, Sở Y tế tp Hồ Chí Minh có văn bản khẩn gửi Ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận, huyện.
Trung tâm Y tế tp Thủ Đức và quận huyện về việc xây dựng kế hoạch triển khai các trạm y tế lưu động hỗ trợ F0 điều trị tại nhà.
Căn cứ vào tình hình thực tế, Sở Y tế tp Hcm đề nghị thành lập 389 trạm y tế lưu động.
Dự kiến mỗi trạm quản lý và chăm sóc từ 50 đến 100 ca f.
Theo đó, trạm y tế lưu động có nhiệm vụ quản lý, chăm sóc sức khỏe tại nhà cho F.
Và điều trị nhiều bệnh lý khác, tiêm vaccine.
Dưới sự quản lý trực tiếp của trung tâm y tế, sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Địa điểm của trạm y tế lưu động tùy theo số lượng người F của mỗi phường, xã, thị trấn đang quản lý.
Ubnd phường xã thị trấn chọn các địa điểm để tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và quận huyện thành lập các trạm y tế lưu động.
Liên quan đến việc người nhà bệnh nhân mắc Covid-19 phản ánh phải trả số tiền 36 triệu đồng.
Để nhận thi thể người thân.
Giám đốc Bệnh viện quận Bình Tân, tp Hcm cho biết, việc thu viện phí của người đến điều trị do mắc Covid-19 là sai.
Xin lỗi và nhận trách nhiệm.
Trước đó, một người dân cho biết mẹ chị mắc Covid-19 và được điều trị tại bệnh viện quận Bình Tân.
Sau khi đóng 8 triệu đồng ban đầu nhưng mẹ chị không qua khỏi.
Người này được yêu cầu đóng thêm 28 triệu để nhận giấy báo tử và thi thể để an táng.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa quận Bình Tân cho biết, việc bệnh viện thu phí người bệnh đến điều trị.
do mắc covid mười chín là sai
Chính là sai. Cấp tốc rà soát để sửa chữa.
Đối với những bệnh nhân và người nhà đã có đóng viện phí cho bệnh nhân trong thời gian vừa qua đó.
Thì bệnh viện sẽ chủ động để liên lạc và hoàn trả lại tất cả các chi phí liên quan tới Covid-19.
Mà bệnh nhân đã đóng viện phí cho bệnh viện.
Tất cả những chi phí liên quan đến bảo hiểm y tế thì bệnh viện sẽ thực hiện theo đúng quy định của bảo hiểm y tế.
Cái thứ hai nữa là trong thời gian tới thì tất cả những bệnh nhân được chẩn đoán là Covid 19.
Thì bệnh viện sẽ thực hiện miễn phí bằng cái ngân sách nhà nước.
Liên quan đến số ca F cộng đồng tăng trong những ngày vừa qua.
Đại diện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Có nhiều nguyên nhân khiến số ca tăng và sẽ tiếp tục tăng trong những ngày sắp tới.
Chắc chắn không những là những ngày vừa qua mà sắp tới thì cái số F0 này nó cũng sẽ có sự tăng tăng tăng lên.
Thì cái này là một cái tín.
Hiệu vui là chúng ta có thể mà đánh đúng trọng tâm trọng điểm và bóc tách F0.
Cho nó một cách chắc chắn nhất.
Cái thứ hai, người dân lúc này thì họ cũng có nhiều thông tin và họ tự tìm các nguồn test nhanh để họ test.
Và khi họ test nhanh ra dương thì họ báo y tế.
Thì cái này cũng là một cái cơ sở để mà cái số lượng F0 trong cộng đồng nó tăng.
Có một cái nguyên nhân thứ ba nữa là thì trong thời gian vừa qua thì cũng có.
Như chúng ta cũng thấy cái việc mà tuân thủ giãn cách thì có nơi này nơi kia.
Để hỗ trợ điều trị F tại nhà, Sở Y tế tp hcm sẽ thành lập các trạm y tế lưu động.
Tiếp tục quản lý hỗ trợ tư vấn f tại nhà, đảm bảo không có f trở nặng chưa được xử lý kịp thời.
Mỗi trạm y tế di động sẽ quản lý 50 đến 100 f, cơ cấu gồm một bác sĩ, hai điều dưỡng và ba tình nguyện viên.
Với trang thiết bị y tế thiết yếu gồm bình oxy, máy đo nồng độ oxy, thuốc men, kit xét nghiệm v v.
Hiện nay thành phố đã chuẩn bị 400 trạm y tế di động hỗ trợ F tại nhà và trong thời gian tới sẽ tăng lên 1.000 trạm.
Trước tình trạng quá tải trong điều trị bệnh nhân COVID-19.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã thành lập 312 tổ phản ứng nhanh để cấp cứu F0 tại nhà.
Đồng thời hỗ trợ về y tế cho các trường hợp khẩn cấp.
Sau một tuần triển khai thì lực lượng này đã phát huy hiệu quả trong việc cứu chữa người bệnh.
Đây là hai chiếc xe gắn máy được tổ phản ứng nhanh về y tế của Ủy ban nhân dân.
Phường Trung Mỹ Tây, quận 12, tp hcm, hoán cải để phù hợp với công tác cấp cứu hỗ trợ y tế cho người bệnh.
Đặc biệt là những người bị mắc Covid-19 đang điều trị tại nhà.
Trên xe được trang bị bình oxy, máy đo SPO2, đo huyết áp và thuốc dùng trong trường hợp khẩn cấp.
Dễ dàng di chuyển đến từng nhà dân.
Nhằm kịp thời cứu chữa những trường hợp mà bệnh nhân nặng.
Có triệu chứng do Covid như là khó thở, sốt cao mà không có kịp thời được tới bệnh viện.
Thì Ủy ban nhân phường phối hợp với trạm y tế phường và các nhân viên y tế thành lập cái đội phản ứng nhanh.
Gồm có 8 thành viên.
Thực hiện thì tất cả các bệnh nhân đều phải hỗ trợ, không có hạn chế.
Ví dụ có những bệnh nhân là bị vì Covid nên xảy ra là khó thở hoặc là các cái triệu chứng khác.
Hoặc những bệnh nhân có bệnh nền cao hoặc là hiện nay do tuổi già thì không đi được đến bệnh viện thì đều được hỗ trợ.
Việc thành lập các tổ phản ứng nhanh ở phường xã thị trấn.
Nhằm đảm bảo kịp thời tiếp cận và hỗ trợ chăm sóc khi F cách ly tại nhà có dấu hiệu chuyển nặng.
Khi F có triệu chứng chuyển bệnh sẽ gọi cấp cứu 115 và tổ phản ứng nhanh tại địa phương.
Thành viên tổ phản ứng nhanh đều có để số điện thoại được đăng tải trên trang mạng.
Của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố và các quận huyện.
Khi mà thành lập cái tổ phản ứng nhanh, mục đích là để cứu sống người bệnh ngay lập tức.
Nhanh nhất có thể.
Thì đội phản ứng nhanh của tôi thì gồm có 8 người.
Gồm có là lực lượng y tế, sinh viên tình nguyện và lực lượng tổ phản ứng nhanh của phường.
Khi có tình trạng cấp cứu, bệnh nhân yêu cầu nhờ hỗ trợ y tế về cấp cứu.
Thì lực lượng sẽ tổ chức chạy xuống tại tận nhà.
Thì di chuyển bằng xe máy cơ động hay là cái xe để di chuyển xuống tại nơi.
Bởi vì thành phố mình có nhiều con hẻm nhỏ, xe lớn không thể vào kịp.
Nên là mình ưu tiên là thường bệnh nhân do Covid là suy hô hấp cho thiếu oxy là nhiều nhất.
Nên thành ra là mình.
Mới thiết kế chiếc xe này để đi vào tận con hẻm nhỏ và đem bình oxy cơ động đến cho bệnh nhân.
Và thăm khám cho bệnh nhân và cho bệnh nhân xử trí là cho bệnh nhân được thở oxy ngay.
Sau đó thì bệnh nhân ổn định thì mình sẽ chuyển viện.
Ngoài nhiệm vụ cấp cứu, tổ phản ứng nhanh còn phục vụ lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Và vận chuyển f đi cách ly kịp thời đảm bảo an toàn.
Đối mặt với những khó khăn nguy hiểm khi phải tiếp xúc với các ca dương tính covid mười chín.
Và thời gian không cố định.
Tuy nhiên, thành viên của tổ phản ứng nhanh đã nỗ lực hết mình để cứu chữa người bệnh. Thì ngoài công tác chuyên môn thì cũng hỗ trợ bên trạm y tế phường Trung Mỹ Tây.